Thành phố Đà Nẵng hiện có 21 hồ chứa, chủ yếu là để phục vụ tưới tiêu sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên trong đó đã có hơn một nửa bị hư hỏng. Nguyên nhân là do một số hồ chứa đã được xây dựng.
Từ cuối thập niên 70 của thế kỷ trước, qua thời gian dài khai thác sử dụng.
Đã xảy ra hiện tượng sụt lún, sạt trượt mái hạ, gây thiếu an toàn trong mùa mưa lũ.
Tổng dung tích của 21 hồ chứa là hơn 35 triệu mét khối, cung cấp đủ nước cho khoảng 4.500 ha đất nông nghiệp.
Từ đầu năm 2017, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Đà Nẵng.
Được Ủy ban nhân dân thành phố giao quản lý 17 hồ đập.
Hồ Hố Thung ở xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang là một trong 11 hồ có dung tích vừa và nhỏ.
Đang xảy ra hiện tượng thấm thành đập do lớp bề mặt phần mái thượng bị bong tróc.
Khi nước dâng sẽ thấm thấu vào thân đập qua các khe hở, lâu ngày làm thân đê yếu.
Giảm khả năng chống chọi trong tình hình thời tiết đang diễn biến thất thường.
Trước cái tình hình đó thì như vậy là chúng tôi cũng chuẩn bị cái phương án theo cái phương châm 4 tại chỗ.
Và chuẩn bị sẵn sàng và đặc biệt là chú trọng đến cái 19 hồ chứa này.
Và trong đó có 11 hồ chứa mà chưa được đầu tư nâng cấp.
Thì chúng tôi rất là chú trọng để đảm bảo cho cái an toàn cho cái vùng hạ du.
Ở trong mùa mưa bão sắp đến.
Gần đây, người dân được giao đất rừng đã tự ý mở đường khai thác tràm.
Đất đá sạt xuống lòng hồ, làm giảm dung tích hồ chứa, gây thiếu nước sản xuất vụ hè thu.
Thậm chí có gia đình còn xây cất nhà cửa ngay trên thân đập.
Đơn vị quản lý đã nhiều lần kiến nghị lên chính quyền nhưng vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Cái việc mà xây dựng mà lều quán được hoặc là trồng cây trong cái phạm vi ở cái làng hồ mà theo quy định.
Là như vậy công trình để đập để xuống là như vậy thuộc cái phạm vi hành lang bảo vệ công trình của hồ chứa.
Thì chúng tôi cũng đã làm việc với các hộ dân, đồng thời người ta cam kết sau khi khai thác là sẽ bàn giao trở lại.
Hồ Hố Thông là 300.000 khối, nhưng mà hiện nay qua xem xét thì người dân mở đường theo cái đường cao trình đỉnh hồ.
Thì hiện nay là san lấp nó gần như theo ngó phỏng đoán là cỡ hết 50.000 khối.
Thì dung tích hồ là sẽ giảm còn.
Thì sắp đến qua đông xuân năm đấy thì sẽ gây ảnh hưởng khó khăn đến cái tưới của lúa cho bà con.
Hiện nay, ngoài hai hồ chứa lớn là Hòa Trung và Đồng Nghệ được quản lý và vận hành đúng quy định hiện hành.
Thực hiện tốt công tác duy tu bảo dưỡng định kỳ thì một số hồ vừa và nhỏ xuống cấp vẫn tiềm ẩn nguy cơ rủi ro.
Mùa mưa lũ đang đến gần, rất mong các đơn vị hữu quan sớm có kế hoạch nâng cấp, sửa chữa kịp thời.
Bảo đảm an toàn cho vùng hạ du.